Thông tin từ Viện Vật lý Địa cầu cho biết trong đêm hôm qua tại huyện Bắc Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra hai trận động đất liên tiếp trong vòng 1 giờ đồng hồ với độ lớn từ 2,6 đến 3 độ Richter.
Theo đó, trận thứ nhất xảy ra vào lúc 23 h 39 phút 22 giây ngày 20 tháng 11 tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Trận động đất này có độ lớn 3 độ Richter, xảy ra tại vị trí có tọa độ 15.204 vĩ độ Bắc, 108.216 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trận thứ hai xảy ra vào lúc 0 giờ 8 phút 27 giây ngày 21 tháng 11 tại huyện Bắc Trà My, có độ lớn 2,6 Richter, xảy ra tại vị trí có tọa độ 15.205 vĩ độ Bắc.
độ kinh đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 14,3 km.
Theo lãnh đạo huyện Bắc Trà My, đây là những trận động đất nhẹ, không gây thiệt hại về người và tài sản. Hiện nhà máy thủy điện Sông Tranh 2 vẫn hoạt động bình thường.
Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi động đất tại khu vực này.